Thưa quý vị và các bạn, tại Hà Giang thì hai bác sĩ có liên quan đến vụ làm giả giấy khám sức khỏe cho các học viên.
Tham gia các lớp dự thi lái xe mô tô, ô tô vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng về tội giả mạo trong công tác theo khoản 4 điều 359 Bộ luật hình sự.
Hai bị can là Nguyễn Trọng Hưng và Bạch Hồng Phương, cả hai đều là bác sĩ hiện đang công tác tại trường trung cấp y tế tỉnh Hà Giang.
Liên quan đến vụ án, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt Nguyễn Mạnh Hà là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Lũng Thầu, huyện Đồng Văn.
Và Nguyễn Thanh Hà là phó hiệu trưởng trường trung cấp y tế Hà Giang.
Các đối tượng đã liên hệ cấp giấy khám sức khỏe giả đủ tiêu chuẩn để dự thi các lớp lái xe các loại với giá 320.000 đồng một giấy khám.
Khám xét nơi ở và làm việc của Hưng và Phương, cơ quan công an thu giữ được một số vật chứng liên quan đến vụ.

Trong quá trình trốn truy nã, Lê Minh Bảo vẫn tiếp tục thực hiện hành vi trộm cắp tài sản và bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre vừa tạm giam Lê Minh Bảo sinh năm 1992, ngụ tại xã Phước Ngãi, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre để điều tra làm rõ.
Trước đó vào rạng sáng ngày 26 tháng 6, do không có tiền tiêu xài, Bảo đã đột nhập vào nhà nghỉ 3 số 9 ở ấp Hòa An, xã Giao Long, huyện Châu Thành.
Lấy trộm một điện thoại di động hiệu Samsung đem bán.
Công an huyện Châu Thành.
Đã điều tra làm rõ Bảo chính là thủ phạm nên bắt giữ.
Trong quá trình điều tra, Bảo được phép cho tại ngoại.
Tuy nhiên, sau khi bị công an khởi tố vụ án, khởi tố bị can, Lê Minh Bảo đã bỏ trốn khỏi địa phương nên bị ra quyết định truy nã.
Trong quá trình trốn truy nã, Bảo còn tiếp tục trộm cắp tài sản của một hộ dân ở xã An Bình Tây, huyện Ba Chi.
Đến ngày 1 tháng 9, Lê Minh Bảo đã bị công an huyện Châu Thành bắt giữ khi đang trốn tại nhà một người quen ở xã An Bình Tây, huyện Ba Chi.
Một nhóm thanh niên tham gia đua xe và cổ vũ đua xe trái phép vừa bị công an thị xã Giá Rai của tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang, bắt giữ 14 đối tượng cùng hàng chục xe máy vi phạm.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 1 tháng 9, trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu phát hiện và bắt quả tang 14 thanh niên.
Trú ở nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu và Cà Mau đang tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản và tạm giữ 22 xe máy các loại, trong đó có nhiều xe không biển kiểm soát, không có gương chiếu hậu, xe tự thiết kế lại sai quy chuẩn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án giết người và tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Sơn 12 năm tù giam.
Theo cáo trạng, Sơn có quen biết và nảy sinh tình cảm với một phụ nữ trú tại tỉnh Cà Mau.
Tuy nhiên, sau một thời gian qua lại, người phụ nữ thấy không hợp nên chủ động chia tay với Sơn.
Ngày 21 tháng 6 năm 2018, Sơn đến phòng trọ để nói chuyện, xin được nối lại tình cảm.
Nhưng không được chấp nhận.
Bực tức, Sơn liền rút xăng từ xe máy ra rồi đổ một phần qua khe cửa phòng trọ, châm lửa đốt.
Phần còn lại đổ lên người nạn nhân.
Sau đó Sơn nhanh chóng bỏ trốn.
Đến cuối tháng 2 năm 2020, Sơn bị lực lượng công an bắt giữ theo lệnh truy nã.
Qua giám định thương tật, nạn nhân bị thương 18.